Chiều ngày 7 tháng 2, trên địa bàn thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương đã xảy ra vụ đuối nước.
Khiến hai bé gái sinh năm 2007 và 2008 tử vong.
Trước đó một nhóm học sinh ra hồ nước thuộc khu phố Ông Đông, phường Tân Hiệp để chơi.
Khi ra đến mép nước, không may hai cháu bé bị trượt chân xuống hồ, các cháu khác chạy đi tìm người đến cứu.
Tuy nhiên do hồ nước cách xa khu dân cư nên khi mọi người đến nơi thì hai cháu bé đã chìm.
Chiều cùng ngày, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn công an tỉnh Bình Dương.
Đã tìm được thi thể hai cháu bé và bàn giao cho gia đình.